Liên quan đến dịch bệnh viêm phổi lạ do virus corona, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc khẳng định sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus cũng như là thiết lập nhiều hơn nữa các cơ chế kiểm soát.
Thông báo của Ủy ban Y tế Trung Quốc khẳng định nước này đã tăng cường việc truy tìm nguồn gốc của virus, đưa ra các hướng dẫn về mặt kỹ thuật, làm giảm thiểu số ca nhiễm và người thiệt mạng.
Các biện pháp phòng ngừa và kiểm soát đang được áp dụng chặt chẽ để kiềm chế dịch ở thành phố Vũ Hán. 加 强 患者 医 疗救 治 费用 保障，确 保 患者得到 及 时 救治。 Chúng tôi đã yêu cầu thành phố này và tỉnh Hồ Bắc có các biện pháp mạnh, cũng như tăng cường giám sát các khu chợ. 关心爱 护 医护人员，做好后 勤 保 障， 合理安排 休 息， 尤 其 是指 导 做好 个 人的 防 护， 防 止医务人员。 Chúng tôi cũng đề nghị người dân hạn chế tụ tập ở những chỗ đông người và thu nhận các thông tin chính thức.
Thông báo mới nhất được Trung Quốc đưa ra trong thời điểm có nhiều trường hợp mới nhiễm virus corona.
Tới chiều ngày 22 tháng 1, đã có 440 người tại 13 tỉnh của Trung Quốc được xác nhận là nhiễm virus corona.
Trong đó 9 người đã chết.
Trong khi đó, cơ quan y tế Thái Lan xác nhận có một bệnh nhân người Thái đầu tiên bị nhiễm chủng virus corona mới.
Hiện nhiều nước đang thắt chặt các biện pháp kiểm soát dịch bệnh ở khu vực biên giới hay tại sân bay, tập trung vào những người sinh sống hay từng tới thành phố Vũ Hán của Trung Quốc.